Tại Hà Nội, Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã làm việc với Ban Đối ngoại Trung ương.
Về kết quả hoạt động đối ngoại nhân dân trong thời gian qua.
Chủ trì buổi làm việc có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Thời gian qua, Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bám sát sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Ban Bí thư và hướng dẫn của Ban Đối ngoại Trung mương về công tác đối ngoại.
Tham gia xây dựng, củng cố và phát triển tình hữu nghị.
hợp tác giữa nhân dân Việt Nam với nhân dân các nước láng giềng.
Trong khu vực và trên thế giới, góp phần củng cố và mở rộng đối ngoại của Đảng.
Thúc đẩy ngoại giao nhà nước, tăng cường đoàn kết quốc tế.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn chỉ đạo đảng đoàn.
Ban Thường trực Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cần tiếp tục phối hợp cùng các tổ chức thành viên của mặt trận trong hoạt động đối ngoại.
Phối hợp hiệu quả hơn với Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Bộ Ngoại giao trong việc phát huy vai trò cầu nối của người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong các hoạt động đối ngoại ở nước sở tại.